Còn liên quan đến vụ án xảy ra tại Bệnh viện Tim Hà Nội, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với bị can Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội.
Trước đó, bị can Nguyễn Quang Tuấn chỉ bị áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Căn cứ vào kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 9 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định.
Hủy bỏ biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bị can Nguyễn Quang Tuấn.
Nguyên Giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội. Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn quyết định và lệnh nêu trên.
Ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bị can Nguyễn Quang Tuấn.
Đảm bảo an toàn đúng quy định của pháp luật.